Đấy là quan điểm rất sai lầm. Đặc biệt, các bác sĩ cảnh báo nhiều gia đình khi các cụ bị đột quỵ não lại nghĩ là trúng gió.
Vì thế để tránh tình trạng các cụ ổn mới đưa đi cấp cứu làm mất thời gian vàng trong điều trị bệnh này.
Theo dự báo, mùa đông năm nay tại miền Bắc sẽ đón nhiều đợt rét và mỗi đợt kéo dài.
Vì thế các gia đình cũng cần quan tâm để ý hơn đến việc chăm sóc, giữ ấm cho người cao tuổi trong gia đình.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tổ chức khủng bố. Trong số 2.756 người bị sa thải có trên 637 binh sĩ thuộc lực lượng vũ trang Thổ Nhĩ Kỳ và 360 sĩ quan thuộc lực lượng hiến binh, cảnh sát quốc gia và bảo vệ bờ biển.
Khoảng 50.000 người đã bị bắt kể từ khi diễn ra cuộc đảo chính bất thành ở Thổ Nhĩ Kỳ hồi tháng 7 năm 2016 và khoảng 150.000 người bị sa thải hoặc đình chỉ công tác.
Trong đó có binh lính, cảnh sát, giáo viên và công chức do liên quan đến phong trào của giáo sĩ Fethullah.
Gulen đang sống lưu vong ở Mỹ, người bị Ankara cáo buộc tổ chức cuộc đảo chính.
Ngay sau cuộc binh biến, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Erdogan cho biết ông đang cân nhắc việc tái lập án tử hình để trừng phạt những người tham gia đảo chính.
Song để được gia nhập EU, Thổ Nhĩ Kỳ đã chính thức bãi bỏ án tử hình vào năm 2000.
Chỉ tính trong vòng 14 giờ đầu tiên của kỳ nghỉ Giáng sinh tại thành phố Chicago của nước Mỹ.
Đã có 11 người bị thương do là nạn nhân của các vụ.
Súng.
Vụ bạo lực mới nhất xảy ra vào trưa ngày 23 tháng 12 giờ địa phương.
Nạn nhân là một thanh niên 21 tuổi bị bắn khi đang ngồi trong xe.
Đối tượng nổ súng đã bỏ chạy.
Nạn nhân đã được đưa vào bệnh viện và đang trong tình trạng ổn định.
Trong năm 2016 có tổng cộng 59 người bị tấn công trong các vụ nổ súng trong dịp cuối tuần Giáng sinh tại Chicago.
Trong đó có 11 người thiệt mạng.
Tình trạng bạo lực súng đạn là vấn đề nhức nhối ở Mỹ nhiều năm nay.
Ước tính mỗi ngày có 90 người Mỹ thiệt mạng vì bạo lực súng đạn.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ cho biết.
Mỗi năm ở nước này có hơn 33.000 người chết vì súng đạn, trong đó có hơn 22.000 người tự sát.
Nước Pháp đang có kế hoạch nâng giá bán thực phẩm tối thiểu.
Và hạn chế việc hạ giá ở siêu thị nhằm tăng thu nhập cho nông dân.
Đây là nỗ lực của chính phủ Pháp nhằm giúp nông dân không bị thua lỗ.
Trong cuộc chiến giá cả giữa các nhà bán lẻ.
Cơ quan chức năng Pháp sẽ xác định mức giá tối thiểu mà nhà bán lẻ.
Được phép bán sản phẩm ngoài công thức từ trước tới nay.
Có thể cộng thêm 10% cho các chi phí như logistics và tiền lương cho nhân viên.
Khâu đưa hàng từ kho lên kệ bán.
Bộ Nông nghiệp Pháp cũng đề xuất đảo ngược quá trình xác định giá.
Bằng cách lấy chi phí sản xuất của nông dân làm điểm xuất phát.
Và giới hạn mức giảm giá thực phẩm ở mức tối đa 1/3 giá gốc.
Và chỉ được phép áp dụng đối với 25% sản phẩm được bày bán.
Các nhà phân tích cho rằng biện pháp này sẽ làm giảm sự cạnh tranh về giá.
Giữa các nhà bán lẻ Pháp, đồng thời đẩy lui lạm phát giá thực phẩm.
Qua đó có thể gia tăng lợi nhuận của các nhà bán lẻ trong thời gian ngắn.
Hàn Quốc vừa tiêu hủy hơn 200.000 con gia cầm ở khu vực phía Tây Nam.
Nhằm khống chế sự lây lan của dịch cúm gia cầm.
Cho đến nay đã có 4 trang trại nuôi vịt ở nước này phát hiện chủng virus H5N6.
Chính phủ Hàn Quốc đã xác nhận bùng phát dịch cúm gia cầm H5N6 ở Tây Nam nước này.
Trường hợp mới nhất là tại nông trại nuôi 29.000 con vịt ở Cheonggyup.
Cách thủ đô Seoul 260 km về phía nam.
Các đợt bùng phát dịch cúm gia cầm tại Hàn Quốc thường xảy ra vào mùa đông.
Năm 2016, nước này đã phải đối mặt với đợt dịch tồi tệ nhất trong lịch sử kéo dài gần 8 tháng.
Hơn 30 triệu con da cầm đã bị tiêu hủy, dẫn tới thiếu hụt nghiêm trọng nguồn cung ứng thịt và trứng.
Tuy nhiên, không ghi nhận trường hợp lây nhiễm cúm gia cầm sang người.
Bộ Nông nghiệp Thực phẩm và các vấn đề nông thôn Hàn Quốc cam kết sẽ tiếp tục áp dụng các biện pháp cách ly hiệu quả nhất.
Để đảm bảo an toàn trước thềm Đại hội Thể thao Olympic mùa đông Pyeongchang.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.